Số ca nhiễm trong tuần qua ở thành phố Hồ Chí Minh luôn dưới 4 con số.
Đây có thể coi là nỗ lực của ngành y tế và cả hệ thống chính trị.
Tuy nhiên, dư luận đặt ra câu hỏi liệu con số này có phản ánh đúng thực tế?
Số ca nhiễm tại thành phố Hồ Chí Minh hay không?
Tại buổi họp báo vào chiều nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 khẳng định.
Không vì thành tích mà báo giảm số ca.
Theo HCDC, từ sau giãn cách, thành phố không thay đổi phương pháp xét nghiệm tầm soát F0.
Trong trường học, doanh nghiệp, cộng đồng, bệnh viện.
Do đó số ca f ghi nhận mới giảm.
Dù vậy, dịch bệnh giảm hay không còn dựa vào so sánh với tỷ lệ nhập viện.
Chuyển nặng và tử vong.
Sắp tới thành phố có thể sẽ mở rộng đối tượng đi học, khi đó số F mới sẽ tăng lên.
Phó trưởng ban phòng chống dịch Covid 19 tp hcm Phạm Đức Hải cũng khẳng định.
Thành phố không vì thành tích mà báo giảm số ca nhiễm.
Đây là số ca mắc Covid 19 mà ngành y tế nắm được.
Không bao gồm những người nhiễm mà không được phát hiện.
Hiện tại tp hcm đang có số ca nhiễm giảm đáng kể.
Với 544 ca trong ngày 26 tháng 12, đứng thứ 10 cả nước và chỉ có 36 ca tử vong trong ngày.
Đây cũng là ngày thứ bảy liên tiếp tp hcm có số ca mắc covid mười chín.